Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, sau 22,5 ngày làm việc với tinh thần nghiêm túc, khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét và quyết định nhiều vấn đề kinh tế xã hội quan trọng của đất nước.
Về công tác lập pháp, Quốc hội đã xem xét biểu quyết thông qua 2 nghị quyết quy phạm pháp luật và 7 luật bao gồm Luật Căn cước, Luật Kinh doanh bất động sản sửa đổi, Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Luật Nhà ở sửa đổi, cho ý kiến lần đầu đối với 8 dự án luật, trong đó có nhiều dự án luật quan trọng như Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi, Luật Đường bộ, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đối với dự án luật đất đai sửa đổi và dự án luật tổ chức tín dụng sửa đổi, do tính chất đặc biệt quan trọng và phức tạp của hai dự án luật này, Quốc hội đã thảo luận đóng góp rất nhiều ý kiến xác đáng, đồng thời đã cân nhắc thận trọng nhiều mặt và quyết định xem xét thông qua tại kỳ họp gần nhất.
Để có thêm thời gian nghiên cứu, tiếp thu, làm rõ những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau, bảo đảm chất lượng và tính khả thi của các dự án luật này sau khi được ban hành.
Và năng lực nội sinh của nền kinh tế. Về công tác giám sát, Quốc hội đã tiến hành giám sát tối cao việc triển khai các nghị quyết của Quốc hội về các chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn Thứ nhất, về kinh tế xã hội dự án luật này sau khi được ban hành. Thứ ba, về hoạt động giám sát. Quốc hội đã tiến hành giám sát tối cao việc triển khai các nghị quyết của Quốc hội về các chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai. 2021-2025, giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025, phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn
Cùng với đó, tiến hành chất vấn Thủ tướng, các Phó Thủ tướng Chính phủ và các vị bộ trưởng, trưởng ngành về việc thực hiện các nghị quyết giám sát chuyên đề, chất vấn của Quốc hội.
Khóa 14 và từ đầu nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 đến hết kỳ họp thứ tư với 21 lĩnh vực thuộc 4 nhóm nội dung, tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với 44 người giữ chức vụ cho Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Quốc hội đề nghị những người được lấy phiếu tiếp tục phát huy kết quả đạt được, khắc phục hạn chế để hoàn thành tốt trọng trách được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. Về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, luật nhà ở sửa đổi, luật quản lý số chính sách đặc thù để đẩy nhanh tiến độ, tạo thuận lợi.
Để các luật nghị quyết của Quốc hội sớm đi vào cuộc sống và phát huy hiệu quả.
Quốc hội giao Ủy ban thường vụ Quốc hội tổ chức quán triệt triển khai các luật nghị quyết đã được thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Các vị đại biểu Quốc hội sớm báo cáo cử tri cả nước kết quả kỳ họp, thường xuyên giữ mối liên hệ chặt chẽ, lắng nghe, phản ánh trung thực ý kiến và nguyện vọng của cử tri.
Nhất là về những vấn đề cấp bách nảy sinh trong thực tiễn, đòi hỏi phải có quyết sách kịp thời, phù hợp.
Tích cực giám sát việc tổ chức.
Hành hiến pháp và pháp luật, việc giải quyết các kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của công dân. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng yêu cầu các cấp, các ngành nỗ lực thực hiện có hiệu quả các chính sách an sinh xã hội.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần của nhân dân, gia đình chính sách, người lao động, người có hoàn cảnh khó khăn.
Chuẩn bị chu đáo các điều kiện phục vụ nhân dân đón mừng năm mới 2024 và Tết Nguyên đán Giáp Thìn, đảm bảo mọi nhà, mọi người đều được vui xuân đón Tết đầm ấm.
ngay sau khi kỳ họp các nhà các nhà các nhà các nhà đều được vui xuân đón tết đầm ấm
Bế mạc, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã chủ trì buổi họp báo trong nước và quốc tế công bố kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi họp báo, đại diện Văn phòng Quốc hội đã thông báo nhanh một số kết quả của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cùng với đó, đại diện các cơ quan của Quốc hội đã trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí xung quanh một số nội dung tại kỳ họp này.
Về nội dung liên quan tới luật căn cước mới được Quốc hội thông qua, trong đó có một số quy định mới về thu thập các dữ liệu thông tin cá nhân.
Đại diện Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khẳng định, người dân sẽ không phải đổi thẻ căn cước nếu trong trường hợp thẻ căn cước còn thời gian hiệu lực.
Một vấn đề khác cũng được nhiều cơ quan thông tấn báo chí quan tâm.
Quy định lắp các thiết bị giám sát hành trình đối với các phương tiện xe cơ giới trong Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ. Trách nhiệm của cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra sẽ phải phối hợp với nhau để đánh giá một cách đầy đủ thực tế những vấn đề tác động của nó để phù hợp với điều kiện của thực tế của người dân, để làm thế nào các quy định trong luật nó phải đáp ứng các yêu cầu là vừa đạt mục đích quản lý xã hội, vừa đảm bảo phục vụ cho lợi ích của người dân. Thế thì đây mới chỉ là cái dự thảo ban đầu. Cho nên.
Xin ý kiến rộng rãi của các đại biểu Quốc hội thảo luận và đồng thời nữa là gì, cần phải có đánh giá tác động đầy đủ.
Và chúng tôi sẽ phải tổ chức các cuộc khảo sát, tọa đàm, đánh giá một cách nhiều chiều, trên cơ sở đó thì mới đi đến cái chân lý cuối cùng được.
Về một số quy định liên quan đến tỷ lệ nồng độ cồn đối với người tham gia giao thông.
Đại diện Ủy ban Quốc phòng và An ninh cũng cho biết, đề xuất như trong dự thảo để đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Trong cái luật phòng chống tác hại rượu bia tại khoản.
Điều 5 đó là đã quy định đó là những điều cấm, hành vi cấm.
Thì trong đó có quy định là gì? Cấm tuyệt đối cái việc là sử dụng rượu bia trước, trong khi lái xe.
Những hành vi cấm là không được tham gia như vậy.
Vậy thì để về nguyên tắc của pháp luật Việt Nam đó là phải thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Bất kỳ một luật nào cũng phải được thống nhất với nhau.
Và luật ra sao phải là trên cơ sở là lấy nguồn từ các cái luật trước.
Thế thì trên cơ sở nguồn của luật phòng chống tác hại rượu bia.
Thì các cơ quan, các nhà làm luật trong cơ quan soạn thảo cũng như là cơ quan thẩm tra.
Vẫn đã đề xuất cái nội dung này vào trong dự thảo luật. Thế và.
Cái đấy là những cái nội dung mà chúng tôi cho rằng là cần phải xin được ý kiến một cách rộng rãi.
Thế và quan điểm của cơ quan thẩm tra là cũng hoàn toàn đồng ý với cơ quan soạn thảo.
Đó là gì? Tuân thủ các quy định của hệ thống pháp luật.
Cũng tại buổi họp báo, Tổng thư ký Quốc hội và đại diện các cơ quan của Quốc hội.
Đã trả lời về một số nội dung khác của kỳ họp như việc lùi thời gian thông qua luật đất đai.
Một số đổi mới trong công tác giám sát và thực hiện tái giám sát.
Việc rút bảo hiểm xã hội được quy định tại Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum.
Về công tác tổ chức Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Dương Văn Trang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Đồng chí Lê Ngọc Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngày hội văn hóa thể thao du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất năm 2023.
Được tổ chức nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của các dân tộc vùng Tây Nguyên.
Gồm các tỉnh Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, Gia Lai.
Trong nền văn hóa thống nhất đa dạng của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Đồng thời, khơi dậy khát vọng, niềm tin, tự hào dân tộc, phát huy tính tích cực.
Ý thức tự lực tự cường của đồng bào các dân tộc thiểu số trong phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Sau khi nghe báo cáo công tác chuẩn bị ngày hội của tỉnh Kon Tum.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận sự nỗ lực.
Trong công tác chuẩn bị ngày hội của tỉnh Con Tum và các đơn vị có liên quan.
Bộ trưởng nhấn mạnh cần tập trung dành nhiều thời gian vào việc giới thiệu văn hóa, đặc sắc vùng miền.
Ưu tiên những chương trình nghệ thuật để quảng bá hình ảnh đến bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, với chủ đề Đại ngàn Tây Nguyên tinh hoa hội tụ.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất năm 2022.
Sẽ diễn ra tại Con Tum.
Từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Quy tụ hơn 800 nghệ nhân, nghệ sĩ, diễn viên, vận động viên của năm tỉnh Tây Nguyên.
Gồm Con Tum, Đắk Lắc, Gia Lai, Đắk Nông và Lâm Đồng.
Tại lễ khai mạc, Bộ Công an có gần 700 cán bộ chiến sĩ tham gia biểu diễn.
Tham gia biểu diễn tại chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Chào mừng lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất.
Có hơn 600 diễn viên.
Đoàn nghệ thuật chống hội của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Nội dung màn trống hội có rất nhiều nội dung biểu diễn.
Bao gồm trống nam, trống nữ, múa rồng, múa lân, múa cờ và cả nhảy dân vũ.
Với mong muốn mang lại thêm màu sắc văn hóa trống hội của dân tộc.
Cùng với các dân tộc tỉnh Tây Nguyên góp phần thành công cho lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa các dân tộc tỉnh Tây Nguyên.
Cùng với đoàn nghệ thuật chống hội của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân với gần 100 diễn viên sẽ tham gia biểu diễn tiết mục nhạc kèn.
Bên cạnh các tiết mục của lực lượng công an nhân dân.
Còn có các tiết mục mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc năm tỉnh Tây Nguyên.
Ngày hội sẽ diễn ra nhiều hoạt động như trình diễn, giới thiệu trích đoạn ngày hội.
nghi thức sinh hoạt văn hóa truyền thống dân tộc.
Không gian trưng bày giới thiệu, quảng bá sản phẩm văn hóa nghệ thuật của địa phương.
Trưng bày, giới thiệu ẩm thực truyền thống của địa phương.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng và trình diễn trang phục các dân tộc.
Hoạt động thể thao quần chúng, giao lưu văn hóa, nghệ thuật cồng chiêng.
Cảm nhận không khí ở đây rất là vui đó, để mình đi được tham gia bốn bốn năm tỉnh của mình rồi mình mong sao mình thích học hỏi những cái tỉnh bạn khác nữa. Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất.
Được tổ chức tại Con Tum nhằm tạo môi trường giao lưu học.
Hỏi, tăng sự đoàn kết hữu nghị giữa các tỉnh, dân tộc anh em trong khu vực.
Cũng như giữa lực lượng công an nhân dân với nhân dân.
Qua đó, tôn vinh và phát huy giá trị bản sắc văn hóa truyền thống các dân tộc.
Góp phần xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững.
Vâng thưa quý vị, vào lúc 20 h 5 phút tối ngày hôm nay.
Truyền hình Công an Nhân dân INTV cũng sẽ tiếp sóng chương trình.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất.
Xin mời quý vị khán giả cùng quan tâm theo dõi.
Và trong phần tiếp theo, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, đội ngũ cán bộ của thành phố Hồ Chí Minh đã xốc lại tinh thần.
Bắt nhịp với sự tăng tốc của thành phố.
Đây là thông tin lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố nêu.
Tại buổi giám sát của Hội đồng Nhân dân với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về thực hiện chủ đề năm 2023 và nghị quyết 131/2020 của Quốc hội.
Về tổ chức chính quyền đô thị.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Võ Văn Hoan cho biết.
Thành phố đã thực hiện chủ đề năm 2023, nâng cao hiệu quả hoạt động công vụ.
Đẩy mạnh cải cách hành chính và cải thiện môi trường đầu tư.
Thúc đẩy phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội một cách đầy đủ.
Toàn diện, không có thiên lệch, không buông lơi, buông lỏng lĩnh vực nào.
Trong đó, rất chú trọng trách nhiệm công vụ và sửa đổi quy chế làm việc.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu, chuyên viên tham mưu trực tiếp.
Và cuối cùng là hiệu quả công việc, động lực làm việc trong đội ngũ công chức.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có công văn chỉ đạo tăng cường công tác.
Quản lý nhà nước đối với các loại hình cơ sở kinh doanh nhà trọ.
Nhà ngăn phòng cho thuê, nhà ở nhiều căn hộ, nhà ở tập thể.
Chung cư cũ trên địa bàn thành phố.
Đối với việc trà soát, phân loại, đánh giá việc chấp hành quy định pháp luật.
Về xây dựng đối với loại hình cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao. Tính đến hết tháng 11 năm 2000.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 60.470 công trình nhà trọ.
Do người dân xây dựng cho công nhân, người lao động thuê để ở.
Được phân thành hai nhóm, gồm dãy phòng cho thuê độc lập.
Và nhóm nhà ở riêng lẻ ngăn chia từng phòng để cho thuê.
Từ thực tế này.
Sở Xây dựng đã báo cáo, đánh giá cụ thể về các tiêu chí diện tích.
Cơ sở vật chất, tiện ích, an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với các công trình nhà trọ đã kiểm tra.
Trên cơ sở đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có công văn chỉ đạo.
Về chính sách hỗ trợ và quản lý đối với nhà trọ do tổ chức hoặc hộ gia đình.
Cá nhân xây dựng cho công nhân, người lao động thuê để ở trên địa bàn.
Đồng thời, chỉ đạo các đơn vị tăng cường kiểm tra, giám sát.
Việc chấp hành các quy định pháp luật về xây dựng đối với các công trình chuyển đổi công năng.
Có nguy cơ cháy nổ cao, cơ sở tập trung đông người.
Qua đó kiên quyết xử lý nghiêm các công trình vi phạm theo quy định.
Đặc biệt, Sở cũng đã triển khai khảo sát, thống kê bước đầu về một số vấn đề liên quan.
Đến loại hình Sleep Box hay còn gọi là hộp ngủ với kết quả khoảng 67 công trình nhà ở riêng lẻ có cho thuê.